Các đảng bộ trực thuộc Trung ương đã tổ chức trọng thể khai mạc Đại hội đại biểu nhiệm kỳ.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đại biểu là đảng viên trong tỉnh tham dự đại hội.
Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tây Ninh lần thứ 16 nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Tham dự và phát biểu chỉ đạo đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Giai đoạn 2016-2020, tăng trưởng GRDP bình quân của tỉnh Tây Ninh đạt 7,2%, cao hơn mức bình quân cả nước.
Công nghiệp tăng trưởng khá và đóng góp cao cho tăng trưởng kinh tế.
Giá trị sản xuất công nghiệp tăng bình quân 15,4%, cơ cấu nông nghiệp chuyển dịch theo hướng nâng cao chuỗi giá trị.
Khuyến khích phát triển nông nghiệp sạch công nghệ cao.
Để tạo bước đột phá trong thời gian tới, báo cáo chính trị Đại hội Đảng bộ tỉnh Tây Ninh.
Đề ra nhiều kế hoạch cụ thể, trong đó đặc biệt chú trọng đến tiếp tục phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Thu hút đầu tư, chú trọng hạ tầng giao thông, đẩy nhanh tiến độ xây dựng dự án cao tốc Tp Hcm Mộc Bài.
Phục vụ phát triển kinh tế du lịch.
Sáng ngày 15 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Trà Vinh lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú.
Đến dự và chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ vừa qua, tỉnh Trà Vinh thực hiện đạt và vượt 19 trên 21 chỉ tiêu.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, công tác an sinh xã hội được đặc biệt quan tâm.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế giáo dục được đầu tư ngày càng hoàn thiện.
Đáp ứng cơ bản nhu cầu khám chữa bệnh và học tập của người dân.
Trà Vinh từng bước xây dựng Đảng bộ vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức.
Sắp xếp tổ chức bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu quả, hiệu lực.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ tỉnh Trà Vinh cũng thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế.
Tác động của dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng đến thu hút đầu tư, giải quyết việc làm của tỉnh.
Làm cơ sở để tỉnh tập trung phấn đấu cho nhiệm kỳ tới.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Trà Vinh lần thứ 11 sẽ bế mạc vào ngày 17 tháng 10.
Cũng trong sáng nay, Đảng bộ tỉnh Quảng Trị đã tổ chức khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 17.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đã tham dự và chỉ đạo đại hội. Phát biểu khai mạc tại đại hội, đồng chí Lê Quang Tùng.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị khẳng định, trong nhiệm kỳ mới 2020-2025, tỉnh Quảng Trị xác định tiếp tục.
Đẩy mạnh việc khai thác hiệu quả những tiềm năng lợi thế của tỉnh.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế gắn với chuyển dịch cơ cấu lao động bền vững, hiệu quả.
Ưu tiên tập trung đầu tư phát triển một số ngành, lĩnh vực có tiềm năng, lợi thế nổi trội để tạo đột phá.
Xây dựng một số vùng kinh tế động lực trở thành cực tăng trưởng thúc đẩy và lan tỏa đối với nền kinh tế của tỉnh.
Đẩy mạnh đổi mới sáng tạo, biến những bất lợi khó khăn thành tiềm năng lợi thế của tỉnh.
Nhằm đạt tốc độ tăng trưởng cao hơn, phát huy sức mạnh về truyền thống văn hóa, lịch sử và phẩm chất con người Quảng Trị.
Sáng nay 15 tháng 10, Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 11 nhiệm kỳ
Phát biểu ý kiến tại đại hội, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đạt được trong thời gian vừa qua.
Về nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng gợi mở.
Lâm Đồng cần tiếp tục nâng cao năng lực cạnh tranh của tỉnh, sử dụng hiệu quả các nguồn lực, đổi mới sáng tạo.
Phát huy tốt tiềm năng, lợi thế của địa phương, từng bước nâng cao đời sống của nhân dân.
Chú trọng phát triển du lịch chất lượng cao, đưa Đà Lạt, Lâm Đồng trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong nước và quốc tế.
Quan tâm giữ gìn và phát huy giá trị văn hóa các dân tộc, chú trọng công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, bảo đảm quốc phòng an ninh, phát huy sức mạnh đoàn kết các dân tộc.
Truyền thống đoàn kết của Đảng bộ và sự tin tưởng đồng thuận của nhân dân.
Hoàn thành tốt các mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11 đề ra.
Với chủ đề xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phát huy sức mạnh toàn dân.
Đoàn kết dân chủ, đổi mới, hội nhập, khai thác hiệu quả tiềm năng, lợi thế.
Đưa Lào Cai tiếp tục là tỉnh phát triển của vùng Trung du miền núi phía Bắc.
Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Lào Cai lần thứ 16, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Đánh giá cao những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Lào Cai đạt được trong nhiệm kỳ.
Đồng chí đề nghị Lào Cai cần tạo môi trường thuận lợi để thu hút đầu tư.
Khơi dậy và phát huy mạnh mẽ các tiềm năng, lợi thế riêng có.
Chú trọng sản xuất nông nghiệp sạch, nông nghiệp công nghệ cao.
Theo chuỗi giá trị để tận dụng lợi thế của xuất khẩu quốc tế.
Chú trọng phát triển du lịch nhưng không làm vỡ cảnh quan thiên nhiên.
Nhất là ở Sapa, phấn đấu đến năm 2030, Lào Cai trở thành tỉnh phát triển khá của cả nước.